Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã đặt quyết tâm phấn đấu trong năm 2020 hoàn thành 32 dự án cầu đường trọng điểm.
Trong 59 dự án giao thông đã và đang triển khai, còn nhiều dự án nằm ở vị trí giao thông trọng điểm bị chậm tiến độ do thiếu mặt bằng thi công.
Cụ thể, như dự án xây dựng đoạn tuyến kết nối từ cầu Phú Hữu trên đường vành đai phía đông đến xa lộ Hà Nội.
Bao gồm nút giao thông Bình Thái tại quận 9 và quận Thủ Đức.
Dự án xây dựng đoạn kết nối từ nút giao thông Bình Thái đến đường Phạm Văn Đồng.
Ban quản lý các dự án giao thông cho biết, ưu tiên tập trung phối hợp các quận huyện tháo gỡ vướng mắc về công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Nếu vượt thẩm quyền, sẽ báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố giải quyết nhằm đẩy nhanh tiến độ các dự án giao thông, góp phần nâng cao tỷ lệ giải ngân và hiệu quả dự án.
Cùng với đó, khẩn trương hoàn tất thủ tục trình phê duyệt, điều chỉnh 18 dự án, thủ tục khởi công 31 gói thầu, dự án, trình Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh các dự án trọng điểm khác.